Sau khi xác định được trường hợp hai nhân viên tại bệnh viện Bạch Mai đã dương tính với dịch covid mười chín.
Sáng nay, Bộ Y tế đã phát đi thông báo đề nghị tất cả người nhà, người thân.
Những người nào đã đến bệnh viện Bạch Mai từ ngày 13 tháng 3 trở lại đây.
Cần liên lạc khai báo y tế với cơ sở y tế gần nhất.
Hiện Bệnh viện Bạch Mai đang tiến hành các biện pháp kiểm soát, tạm dừng đón tiếp bệnh nhân.
Và thực hiện việc cách ly toàn bệnh viện để bảo đảm an toàn cho bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân và nhân viên bệnh viện.
Bệnh viện đã tiến hành phong tỏa khu vực nhà ăn, cấm ra vào bệnh viện Bạch Mai tại thời điểm này.
Bộ Y tế đề nghị tất cả bệnh nhân, người nhà bệnh nhân đã đến khám điều trị tại bệnh viện.
Trong vòng 14 ngày qua, thực hiện tự cách ly và liên hệ cơ quan y tế gần nhất để được quản lý theo dõi sức khỏe.
Dự kiến tối nay 28 tháng 3, binh chủng hóa học sẽ tiến hành khử trùng tẩy độc tại Bệnh viện Bạch Mai.